Dân và vận hành của thành phố bị đảo lộn và đặt ra không ít thách thức.
Trong cuộc họp báo tổ chức sáng ngày 7 tháng 4, Phó thị trưởng Thượng Hải Trần Thông đã cam kết.
Nỗ lực giải quyết các vướng mắc trong việc thu mua và phân phối thực phẩm, hàng hóa thiết yếu cho.
Người dân, đảm bảo đủ các đầu mối và cửa hàng cung cấp đồ dùng sinh hoạt, khắc phục tình trạng.
Thiếu năng lực vận chuyển và trấn áp các hành vi tăng giá tùy tiện.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan đã tới Thượng Hải từ hôm 2 tháng 4.
Để chỉ đạo công tác phòng chống dịch. Trong các buổi làm việc vào ngày 5 và 6 tháng 4.
Bà một lần nữa kêu gọi chính quyền thành phố làm việc với tốc độ nhanh hơn, áp dụng các biện pháp.
Cứng rắn hơn và có cách làm thiết thực hơn để bảo vệ sức khỏe người dân và đảm bảo hoạt động.
Bình thường của các chức năng cốt lõi trong thành phố.
Dịch bùng phát do biến thể Omicron vẫn đang ở mức nghiêm trọng.
Khiến Thành ủy Thượng Hải ngày 6 tháng 4 phải gửi một bức thư ngỏ tới các đảng viên.
Kêu gọi họ khẩn trương hành động, cống hiến hết sức mình cho cuộc chiến chống đại dịch.
Xông pha lên tuyến đầu với tinh thần ở đâu cần, nơi đó có đảng viên.
Đây là bức thư thứ hai kể từ ngày 24 tháng 3 gửi đến các đảng viên của Thượng Hải.
Thành phố khai sinh ra Đảng Cộng sản Trung Quốc cách đây một thế kỷ.
Với số ca bệnh tăng nhanh chóng, Thượng Hải đã phải chuyển đổi hàng chục tòa nhà thành cơ sở cách ly.
Các tỉnh lân cận như Giang Tô, Chiết Giang cũng tuyên bố sẽ cung cấp thêm 60.000 phòng cho các bệnh nhân từ Thượng Hải.
Ngày 7 tháng 4, thành phố Thượng Hải của Trung Quốc cho biết thành phố này đang nỗ lực hết sức.
Để cải thiện việc phân phối thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu cho những người dân.
Phải thực hiện các biện pháp hạn chế trong hơn 10 ngày qua để phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Thành phố trung tâm tài chính của Trung Quốc này đã áp đặt quy định hạn chế đi lại nghiêm ngặt.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh. Chỉ những nhân viên.
Y tế, tình nguyện viên, nhân viên giao hàng hoặc những trường hợp đặc biệt mới được phép lưu thông trên đường phố.
Nhà chức trách thành phố cho biết biện pháp này dẫn tới tình trạng thiếu nhân viên giao hàng.
Ở thành phố 26 triệu dân này.
Trong số các dịch vụ giao hàng vẫn đang hoạt động tại Thượng Hải nhưng đã bị quá tải.
Có Meituan và Freshippo, Ele.me của tập đoàn Alibaba.
Giới chức Thượng Hải cho biết thành phố có đủ nguồn dự trữ các mặt hàng thiết yếu.
Như gạo và thịt, nhưng hoạt động phân phối hàng hóa khó khăn do ảnh hưởng của các biện pháp hạn chế.
Thành phố sẽ cố gắng mở cửa trở lại một số chợ đầu mối và cửa hàng thực phẩm.
Đồng thời tăng số lượng nhân viên giao hàng ở những khu vực bị phong tỏa.
Nhà chức trách thành phố Thượng Hải bác bỏ thông tin cho rằng.
Chính quyền thành phố có kế hoạch đình chỉ mọi hoạt động giao hàng.
Trong bối cảnh quan ngại dịch bệnh lây lan trong lực lượng giao hàng.
Nhà chức trách yêu cầu nhân viên giao hàng thực hiện xét nghiệm pcr và xét nghiệm nhanh mỗi ngày.
Và chỉ được giao hàng khi có kết quả âm tính.
Thành phố Thượng Hải đã áp đặt lệnh phong tỏa khu vực phía đông sông Hoàng Phố.
Từ ngày 28 tháng 3 vừa qua, trong khi hầu hết những khu vực còn lại phong tỏa từ ngày 1 tháng 4.
Ban đầu, các biện pháp hạn chế dự kiến chỉ áp dụng tối đa 5 ngày.
Tuy nhiên, bất chấp các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh nghiêm ngặt.
Số ca nhiễm mới ở Thượng Hải vẫn tiếp tục tăng cao.
Trong khi cả thế giới đã dần thực hiện chiến lược sống chung với COVID-19.
Trung Quốc vẫn kiên định về kế hoạch không.
Covid của mình. Vào ngày 4 tháng 4, giới chức Thượng Hải, thành phố lớn nhất Trung Quốc, đã áp lệnh phong tỏa toàn thành phố.
Sau khi ghi nhận kỷ lục hơn 13.000 ca nhiễm mới trong ngày, trước đó dù đã siết chặt kiểm soát.
Thành phố 26 triệu dân phát triển nhất Trung Quốc như trở thành một Vũ Hán 2 năm trước.
Với chiến dịch phong tỏa hoàn toàn, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Đây cũng là nội dung chính của chúng tôi ngày hôm nay.
Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, cuộc sống của 26 triệu người bỗng chốc thay đổi chóng mặt.
Và khiến người ta gợi nhắc lại Vũ Hán vào đầu năm 2020 khi dịch bệnh mới xuất hiện và cả thế giới hoảng loạn.
Khoảng 40.000 nhân viên chống dịch từ nhiều địa phương khác đã được điều động tới Thượng Hải.
Truyền thông Trung Quốc miêu tả đây là chiến dịch y tế lớn nhất toàn quốc.
Kể từ khi thành phố Vũ Hán bị phong tỏa đầu năm 2020.
Một công dân chia sẻ với tờ SCMP cho biết cô cảm thấy ghen tị với cả những chú mèo nhà hàng xóm.
Một việc bây giờ là mơ ước của bao người.
Cô nói, bọn chúng có thể tự do đi lại trong công viên vào ngày mùa xuân đẹp trời.
Chúng thật hạnh phúc biết bao.
Trong khi đó, chúng tôi phải ở yên trong nhà và tôi không biết bao giờ chúng tôi mới lại có đặc quyền xa xỉ là được đi ra ngoài nữa.
Trên mạng xã hội Weibo, người dân Thượng Hải chia sẻ hàng loạt câu chuyện kể về trải nghiệm sống trong phong tỏa.
Có người chia sẻ mua rau giờ khó hơn cả giành giật.
Vé xem concert và mọi người phải dậy từ 5 giờ 45 phút sáng để tranh suất mua rau vì ứng dụng đặt đồ hoạt động bắt đầu từ 6 giờ sáng.
Nhiều nhân viên ngân hàng và dân chứng khoán được cho là đã phải ngủ lại, dựng trại ở văn phòng công ty để có thể tiếp tục công việc của mình.
Thành phố hồn hoa ngày nào giờ im lìm một cách đáng sợ bởi dịch Covid-19.
Nhịp sống dường như chững lại.
Cả Thượng Hải trở thành thành phố hoang.
Những gì diễn ra tại Thượng Hải lúc này khiến thế giới nhận ra dịch bệnh vẫn chưa kết thúc.
Những hình ảnh của Thượng Hải khiến người dân Trung Quốc nhớ về ký ức Vũ Hán năm 2020 đang quay trở lại.
Một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Nature Communications đã tiến hành thí nghiệm trên động vật linh trưởng nhiễm SARS-CoV-2 NHPS để tìm hiểu các triệu chứng thần kinh liên quan đến COVID kéo dài.
nhiều bệnh nhân bị covid mười chín đều bị bệnh
Đã báo cáo các triệu chứng thần kinh.
Cụ thể, COVID-19 nghiêm trọng có thể ảnh hưởng đến não và biểu hiện như đột quỵ, viêm não, màng não và bệnh não hoại tử xuất huyết.
Các triệu chứng nhẹ như chóng mặt hoặc nhức đầu có thể là một phần của bệnh lý thần kinh liên quan đến bệnh.
Tuy nhiên đến nay, quan điểm COVID-19 ảnh hưởng đến hệ thần kinh là không rõ ràng.
Nghiên cứu trên đã sử dụng hai loài linh trưởng gồm khỉ Rhesus RM và khỉ xanh châu Phi AGM.
Là mô hình nhiễm SARS-CoV-2.
Để đánh giá bệnh lý não. Các loài linh trưởng có thể là mô hình khả thi để mô phỏng những bệnh lý thần kinh liên quan đến SARS-CoV-2.
Một AGM đã bị tử vong, có một số vết chảy máu nhỏ trong não, có thể là lý do khiến con vật suy kiệt nhanh chóng.
Hoặc có thể phổi của nó bị suy giảm đã góp phần gây ra hiện tượng chảy máu vi mô.
Điều này cần được nghiên cứu thêm.
Hầu hết các con linh trưởng nghiên cứu đều có chỉ số SpO2 đo được ở mức dưới 95%.
Mức độ oxy trong máu thấp.
Không đáng báo động.
Nhưng chúng phản ánh sự trao đổi khí trong phổi bị suy giảm.
Mức độ oxy giảm nhỏ có thể thúc đẩy tổn thương tế bào thần kinh.
Bệnh lý não quan sát được trong nghiên cứu này có thể là do SARS-CoV-2 lây nhiễm và tế bào não hoặc do hậu quả gián tiếp của bệnh.
Viêm thần kinh.
Vì xuất huyết.
Thiếu oxy não.
Thoái hóa tế bào thần kinh và apoptosis được quan sát thấy ở các linh trưởng bị nhiễm SARS-CoV-2.
Đáng chú ý.
Bệnh lý thần kinh được quan sát thấy ở linh trưởng bị nhiễm COVID-19 nhưng không có biểu hiện các triệu chứng hô hấp nghiêm trọng.
Ngoài ra, sự hiện diện của virus hiếm gặp được phát hiện trong các tế bào nội mô não.
Nhưng nó không tương quan với mức độ nghiêm trọng của chấn thương não.
Nghiên cứu này gợi ý rằng những bệnh nhân bị hội chứng COVID kéo dài cần được theo dõi thần kinh lâu dài.
Theo một nghiên cứu của Thụy Điển.
biến thể omicron có thể né bệnh

Nhưng các nhà khoa học nhấn mạnh rằng điều đó không có nghĩa là việc tiêm vaccine không mang lại lợi ích.
Theo một nghiên cứu của các nhà khoa học Thụy Điển.
Được công bố ngày 6 tháng 4.
Cứ 5 nhân viên y tế ở nước này thì có một người nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 không lâu sau khi tiêm mũi vaccine thứ ba ngừa COVID-19.
Đây là bằng chứng cho thấy biến thể Omicron có thể né được hệ miễn dịch.
Trong nghiên cứu.
375 nhân viên tại bệnh viện Danderyd ở thủ đô Stockholm.
Đã nhận xét nghiệm vào các ngày thứ hai trong tuần và kéo dài trong vòng 4 tuần.
Hơn 20% trong số này có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Chỉ 2 tháng sau khi tiêm mũi vaccine thứ ba.
Và phần lớn không có biểu hiện triệu chứng.
Mặc dù phần đông các nhân viên y tế mắc COVID-19 ở thể nhẹ.
Song tài lượng virus vẫn đủ cao để có thể lây truyền trong vòng 9 ngày.
Bác sĩ Charlotte Tallinn tham gia nghiên cứu này nói.
Đây là lần đầu tiên lượng virus trong đường hô hấp được theo dõi trong làn sóng dịch covid.
19 do.
Biến thể Omicron gây ra hiện nay.
Điều đáng ngạc nhiên.
Là có nhiều xét nghiệm dương tính trong một thời gian dài như vậy.
Và lượng virus cao như vậy.
Mặc dù đã tiêm mũi vaccine thứ ba.
Theo bác sĩ Charles.
Nghiên cứu này chứng tỏ rằng.
Biến thể Omicron có thể trốn được hệ miễn dịch.
Lượng kháng thể cao ở những người mắc COVID-19.
Cũng như ở những người không mắc COVID-19.
Tuy nhiên, bà nhấn mạnh rằng.
Nghiên cứu này không có nghĩa là việc tiêm vaccine không mang lại lợi ích.
Việc tiêm vaccine giúp ngăn bệnh trở nặng.
Trong khi biến thể Omicron có thể gây nguy hiểm.
Cho những người chưa tiêm phòng.
Và những người thuộc nhóm có nguy cơ dễ lây nhiễm.
Phần lớn người tham gia nghiên cứu.
Đã được tiêm vaccine của hãng Pfizer BioNTech.
Hoặc hãng AstraZeneca.
Kết quả nghiên cứu.
Đã được trình lên cơ quan y tế công cộng của Thụy Điển.
Và Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Nhóm chuyên gia tư vấn cho Bộ Y tế.
Lao động và Phúc lợi Nhật Bản MHLW.
Vừa lên tiếng cảnh báo.
Về việc dịch viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Đang tái bùng phát ở nước này.
Theo nhóm chuyên gia trên.
Số ca nhiễm mới vẫn tiếp tục tăng cao hơn.
So với mức đỉnh của làn sóng.
Lây nhiễm thứ năm vào mùa hè trước.
Đáng chú ý, sự gia tăng của các ca nhiễm mới.
Chủ yếu xảy ra trong giới trẻ.
Do vậy, nhóm chuyên gia nhấn mạnh.
Cần thiết phải theo dõi sát sao.
Tình hình dịch bệnh.
Nhóm chuyên gia này cho rằng.
Lý do chủ yếu khiến dịch bệnh tái bùng phát.
Là vào thời điểm này.
Người dân có xu hướng tụ tập để ngắm hoa anh đào.
Các trường học cũng bắt đầu khai giảng.
Trong khi các doanh nghiệp cũng đón thêm nhân viên mới.
Trong khi đó.
Biến thể BA.2 của Omicron.
Vốn có khả năng lây lan nhanh hơn.
Đang dần chiếm ưu thế ở một số địa phương.
Trong đó có thủ đô Tokyo.
Phát biểu với các phóng viên.
Sau cuộc họp của nhóm chuyên gia.
Viện trưởng Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia.
Cho biết các ca nhiễm mới COVID-19 đang gia tăng.
Ở nhóm tuổi từ 10 đến 29.
Vì vậy, việc thúc đẩy tiêm mũi vaccine thứ ba.
Trong giới trẻ là rất quan trọng.
Bởi điều đó sẽ giúp hạn chế sự lây nhiễm của dịch bệnh.
Trong nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy đại dịch covid mười chín.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận.
Có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan.
Và có tốc độ lây nhanh chóng, vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân.
Ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách.
Xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.